Các đối tượng có khả năng làm sổ đỏ cực nhanh mà chủ sử dụng đất không cần đến các cơ quan thẩm quyền.
Tuy nhiên, qua đối chiếu, xác định các sổ đỏ này là giả. Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên tạm giữ Lê Thị Dung, 36 tuổi.
Nguyễn Ngọc Phú, 43 tuổi, cùng ngụ phường 2 thành phố Tuy Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức làm sổ đỏ giả.
Lê Thị Dung tung tin mình có khả năng làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhà ở mà chủ sở hữu đất không cần trực tiếp đến cơ quan nhà nước.
Và nhận làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhà ở cho một người dân ở thôn Tường Quang, xã Hòa Kiến với số tiền là 40 triệu đồng.
Dung nhận trước 7 triệu đồng, số tiền còn lại sẽ thanh toán khi giao sổ.
Đến ngày mười tháng 3, Dung cùng với Nguyễn Ngọc Phú đến giao sổ hồng giả.
Khi Nguyễn Ngọc Phú đang nhận số tiền 33 triệu đồng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Đồng thời tiến hành niêm phong và tạm giữ các tăng vật gồm một sổ hồng giả, ba điện thoại di động, một túi xách, một ví da, hai thẻ ngân hàng và số tiền 33 triệu đồng.